Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang lấy ý kiến các bộ ngành về chuẩn nghèo đa chiều mới.
Áp dụng từ năm 2021 đến năm 2025.
Và điều mà nhiều người quan tâm đó là mức thu nhập của chuẩn nghèo sẽ được tăng từ 70% mức sống tối thiểu.
Lên gấp đôi, bảo đảm phần nào cuộc sống của người nghèo trong tình hình mới.
Theo báo cáo của chính phủ, tỷ lệ hộ nghèo cả nước đã giảm từ 9,88% đầu năm 2016 xuống còn dưới 3%.
vào cuối năm 2020, bình quân giảm 1,53% một năm.
Kết quả này thể hiện sự nỗ lực của nhiều cơ quan, bộ ngành và địa phương trong suốt 5 năm qua.
Tuy nhiên, tỷ lệ tái nghèo, nghèo phát sinh vẫn không giảm đáng kể trong nhiều năm qua do mức chuẩn nghèo quá thấp.
Cụ thể với hộ nghèo, hộ cận nghèo khu vực thành thị là 900.000 đến 1,3 triệu đồng một người một tháng.
Và từ 700.000 đến 900.000 đồng một người một tháng, tương ứng với 70% mức sống tối thiểu.
Chuẩn nghèo đầu kỳ của chúng ta xác định chỉ có 70% mức sống tối thiểu.
bảy mươi mức sống tối thiểu
Thì làm sao mà chúng ta hoàn thành được cái mục tiêu mà giảm nghèo bền vững được? Không bền vững.
không vượt vượt đâu vì thế
Bởi ít nhất anh phải cái mức sống tối thiểu thì anh mới nói chuyện là người ta thoát nghèo hay không.
Còn đây, đấy là tôi nói đầu kỳ, mà điểm thứ hai cái yếu của cái chuẩn nghèo chúng ta.
Đó là chúng ta duy trì mãi một cái chuẩn cho cả một cái nhiệm kỳ.
Không chỉ là tiêu chí thu nhập mà chuẩn nghèo tiếp cận đa chiều áp dụng cho giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Đã bộc lộ nhiều nội dung lạc hậu, bất cập.
Một số chỉ số đo lường tiếp cận nghèo đa chiều chưa cụ thể, chưa định lượng nên khó xác định.
Theo Văn phòng Quốc gia về giảm nghèo, tăng trưởng kinh tế, chuẩn mức sống nâng lên, chuẩn nghèo cũng phải nâng lên.
Theo mức chuẩn nghèo mới được tính toán, hộ gia đình thành thị có mức thu nhập bình quân dưới 2 triệu đồng một người một tháng.
Có thể được xét là hộ nghèo, ở nông thôn là dưới 1,5.
Triệu đồng. Mà dưới mức chuẩn kia người ta bản thân người ta đã nghèo rồi.
Thế bây ra khỏi cái chuẩn nghèo chúng ta, thực ra người ta vẫn là người nghèo.
Thực ra là vẫn dưới chuẩn mức sống tối thiểu.
Cho nên là vì sao mà không bền vững, vì sao mà chỉ cần là có cái dịch bệnh hay thiên tai lụt bão cái là lập tức người ta trở lại hộ nghèo ngay.
Nếu chúng ta giải quyết được việc này thì cũng chưa thể hoàn toàn bền vững được.
Nhưng mà cơ bản cũng đáp ứng được cái việc giảm nghèo bền vững tốt hơn.
Dự kiến nếu tính theo chuẩn nghèo mới này, số hộ thuộc diện nghèo cả nước sẽ tăng lên gần 2,5 lần hiện nay.
Tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo chiếm 16% dân số.
Ước tính tỷ lệ hộ nghèo đa chiều khoảng 9,3%, tương ứng với 2,5 triệu hộ, 10 triệu khẩu.
Tỷ lệ hộ cận nghèo khoảng 7%, tương ứng với 1,89 triệu hộ, 7,61 triệu khẩu.
Với mục tiêu mỗi năm giảm 1,5% hộ nghèo, cận nghèo thì đến năm 2025, tỷ lệ của chúng ta sẽ giảm xuống dưới 10%.
Thưa quý vị, chuẩn nghèo cho giai đoạn mới không chỉ tăng về thu nhập mà phải xem xét đến các dịch vụ xã hội cơ bản.
Đặc biệt nhấn mạnh đến tiêu chí việc làm.
Tuy nhiên, điều quan trọng khi đưa ra chuẩn mới này đó là liệu tính toán đó đã đủ để xác định đối tượng hay chưa?
Có ảnh hưởng nhiều đến ngân sách hay không? Và làm sao để hỗ trợ thoát nghèo thực sự có hiệu quả?
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi phóng sự sau đây.
Theo tính toán của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, tổng nguồn lực để thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững giai đoạn.
Với giai đoạn 2016-2020 và không làm gia tăng ngân sách so với giai đoạn.
Trước. Tuy nhiên, nhiều ý kiến cũng đề nghị cân nhắc tính toán đưa ra con số hợp lý, nhất là tính toán để các hộ thoát nghèo không tái nghèo. Cái ranh giới giữa cái việc thoát nghèo và tái nghèo rất là mong manh. Thứ hai nữa là cái tỷ lệ các hộ cận nghèo thì người ta cũng rất dễ có thể.
Chuyển thành hộ nghèo. Cho nên việc quan tâm các cái chính sách đối với những cái đối tượng ở hộ cận nghèo và những cái hộ vừa mới thoát nghèo là một cái vấn đề chúng ta phải tính toán thật kỹ.
Thực tế hiện nay, một số tỉnh thành đã áp chuẩn nghèo cao hơn chuẩn chung của cả nước hoặc tự xây dựng bộ tiêu chí riêng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chuẩn hộ nghèo theo thu nhập của giai đoạn 2019-2020 là 28 triệu một năm và 36 triệu đồng một năm là hộ cận nghèo.
Gần gấp 3 lần so với chuẩn nghèo quốc gia.
Rõ ràng khi các địa phương dành nhiều sự quan tâm cho người nghèo, đưa ra các tiêu chí sát với thực.
Tế tình hình tại địa phương sẽ giúp cho công tác giảm nghèo hiệu quả và thực chất hơn.
Tuy nhiên, một vấn đề khá quan trọng là tại nhiều nơi không chỉ là giúp người nghèo thoát nghèo có được các dịch vụ xã hội cơ bản.
Mà còn đưa ra các giải pháp hỗ trợ nâng cao trách nhiệm thoát nghèo cho chính họ, hạn chế thấp nhất tính trông chờ ỷ lại.
Trước đây thì khi mà mình mà hỗ trợ 100% thì người dân cứ làm được hay không được cũng không mất gì và không có trách nhiệm.
Nhưng bây giờ đấy là mình phải gắn với trách nhiệm của người dân. Chúng tôi cũng kiến nghị với tỉnh là.
Bên cạnh cái việc hỗ trợ cái lãi suất vốn vay của ngân hàng Chính sách xã hội thì là tăng cái vốn giải quyết việc làm.
Tức là ta cho vay với lãi suất thấp để người dân thực hiện.
Thì khi mà ông làm cái việc đấy thì lúc nào cũng phải nghĩ đến cái việc làm sao mình phải đảm bảo được cái nguồn vốn để tới đây trả.
Chứ không có cái chuyện là mình cho không nữa.
Thế thì gắn cái trách nhiệm của người dân vào đó.
Đối với các tiêu chí về dịch vụ xã hội, cơ sở đo lường xác định hộ nghèo, cận nghèo.
Nhiều ý kiến cho rằng cần phải có tính toán khá cụ thể, sát thực tiễn.
Đồng thời phải đưa ra quy trình xét chọn minh bạch, công khai, nâng cao tính trách nhiệm của lãnh đạo cấp xã.
Để qua đó hạn chế thấp nhất những sai sót có thể xảy ra.